Xuất khẩu cá tra năm 2017 đạt gần 1,8 tỷ đô la Mỹ, tăng gần 4% so với năm 2016.
Mà chúng ta tiềm năng của cá tra của chúng ta hiện nay mới có 5.000 hecta thôi.
Tức là bằng 1% cái diện tích của tôm là hơn 600.000 hecta.
Mà đã đưa được cái giá trị xuất khẩu gần 2 tỷ đô la.
Nếu như thị trường tốt thì chúng ta có thể phát triển đến 8.000 hoặc 10.000 hectare.
Tức là tương đương khoảng 2,5 triệu tấn cho đến 3 triệu tấn cá tra.
Tuy nhiên, theo nhiều chuyên gia, để việc tăng trưởng cá tra bền vững.
Đặc biệt là giữ được thị phần tại các nước có yêu cầu kỹ thuật cao như Mỹ, châu Âu.
Thì còn rất nhiều việc phải làm.
Trong đó, ngoài nâng cao chất lượng và đẩy mạnh mở rộng thị trường tại nước ngoài.
Thì cần chú ý đến việc quảng bá và tiêu thụ sản phẩm cá cha ngay trong nước.
Bởi với 92 triệu dân thì tiềm năng để cá tra tăng trưởng vẫn còn rất lớn.
Giá cá tra liên tục tăng từ đầu năm đến cuối năm đã tạo điều kiện thuận lợi cho các hộ nuôi thực hiện tốt các yêu cầu kỹ thuật.
Bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm để có nguồn nguyên liệu sạch cho các doanh nghiệp chế biến xuất khẩu.
nhiều năm qua các doanh nghiệp chế biến xuất khẩu đã tạo ra một nguồn nguyên liệu sạch cho các doanh nghiệp chế biến xuất khẩu
Người nuôi cá tra ở đồng bằng sông Cửu Long luôn trong tình trạng thua lỗ, nợ vốn ngân hàng, nợ tiền vật tư.
Do giá cá tra xuất khẩu xuống thấp, người nuôi không bán được cá, dẫn đến thua lỗ kéo dài.
Thế nhưng những tháng cuối năm 2017, người nuôi cá tra ở đồng bằng sông Cửu Long vô cùng phấn khởi.
Giá cá tra nguyên liệu duy trì ở mức cao, từ 28 đến 29.000 đồng trên 1 kg, cao nhất trong nhiều năm qua.
Với mức giá này, đảm bảo cho người nuôi cá tra có lãi trung bình từ 5 đến 7 nghìn đồng trên 1 kg. Theo dự báo, giá cá tra sẽ còn tiếp tục cao trong những ngày tới, bởi thị trường xuất khẩu.
do người nuôi cá cha có lãi trung bình từ năm đến bảy đồng trên một kg

Hợp tác xã Thủy sản Thắng Lợi thuộc xã Vĩnh Bình, huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ có diện tích nuôi cá tra trên 20 hectare với 16 thành viên.
Riêng năm 2017, hợp tác xã giao cho nhà máy hơn 6.000 tấn cá với tổng giá trị thu về là trên 150 tỷ đồng.
Thực tế cho thấy có lợi nhuận cao, tạo được nguồn thu nhập ổn định cho từng hộ nuôi, nhất là trong những tháng cuối năm.
đã giúp nghề nuôi cá cha ở đồng bằng sông cửu long vô cùng phấn khởi
Đồng bằng sông Cửu Long càng thêm khởi sắc.
Tuy nhiên, trong những năm qua, hợp tác xã cũng gặp phải không ít khó khăn do các hộ nuôi sử dụng kháng sinh tràn lan.
Nguồn nước ô nhiễm nghiêm trọng dẫn đến dịch bệnh kéo dài khó kiểm soát.
Trong khi đó, yêu cầu của thị trường quốc tế đòi hỏi nghề nuôi cá tra thương phẩm phải áp dụng và được chứng nhận thực hành nông nghiệp tốt VietGAP.
Hoặc chứng chỉ quốc tế phù hợp với quy định của pháp luật Việt Nam.
Để đáp ứng được yêu cầu đó, Hợp tác xã Thắng Lợi là đơn vị tiên phong, biết nắm bắt thời cơ và phát huy sức mạnh của tập thể.
Nhiều doanh nghiệp đặc biệt là nhỏ phải tái cấu trúc hoạt động kinh doanh, nâng cao chất lượng sản phẩm, phát triển các sản phẩm phù hợp với từng thị trường và yêu cầu của các nhà nhập khẩu.
Còn đối với cơ quan quản lý nhà nước, việc xúc tiến thương mại, mở rộng thị trường tiêu thụ cá tra ở cả trong nước và ngoài nước sẽ tạo nền tảng vững chắc cho mặt hàng cá tra Việt Nam tiếp tục bứt phá trong thời gian tới.